Theo cái kịch bản, thứ hai là cái đấu nối các quả pháo trong cái hệ thống mạch để tránh sai sót trong trình đấu lỗi mạch là sẽ ảnh hưởng đến cái thẩm mỹ trong quá trình bắn pháo hoa. Tại mỗi trận địa pháo hoa đều được Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh cùng các lực lượng chức năng tham gia phục vụ bắn pháo hoa, dựng hàng rào, che phong bạt, bảo vệ nghiêm ngặt.
Hai điểm tầm cao là khu vực đầu đường hầm vượt sông Sài Gòn quận 2 và tòa nhà Landmark 81, khu vực công viên Central Park, phường 22 quận Bình Thạnh.
Hai điểm tầm thấp là công viên văn hóa Đầm Sen quận 11 và khu công nghệ cao quận 9.
Thời gian bắn dự kiến là 15 phút từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút ngày 1 tháng 1 năm 2021, nguồn kinh phí xã hội hóa. Vừa rồi là những thông tin đáng.